Tại Hải Phòng, hơn 2.000 tờ hóa đơn giá trị gia tăng vừa bị công an thành phố triệt phá.
Đường dây mua bán này có số tiền ghi khống trên hóa đơn lên tới trên 1.000 tỷ đồng.
Do Ngô Thị Mai, 49 tuổi, tại khu đô thị Long Sơn, phường Quán Toan, quận Hồng Bàng cầm đầu.
Bước đầu, công an đã xác minh Ngô Thị Mai đã thành lập 7 công ty ma để tổ chức mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Công an cũng đã thu giữ 8 máy tính, một máy tính xách tay, 4 bộ dấu, 61 quyển hóa đơn giá trị gia tăng.
800 triệu đồng cùng nhiều hóa đơn chứng từ của 7 công ty ma nêu trên.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, từ năm 2009 đến nay, Ngô Thị Mai đã trực tiếp thuê một số đối tượng.
Làm giám đốc ma và xuất bản hơn 2.000 tờ hóa đơn trái phép với số tiền ghi khống đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Để thu lợi bất chính. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.